Các bước điều tra ban đầu để xác định nhân thân, lai lịch của nạn nhân, đồng thời báo cáo lên công an huyện Chư Pứ. Vào chiều cùng ngày, Công an huyện Chư Pứ triển khai một cuộc họp khẩn.
Huy động toàn bộ lực lượng cho công an huyện để đánh giá những thông tin ban đầu về vụ án.
Thông qua kết quả điều tra, khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai của những người biết việc được công an xã cung cấp.
Khoảng 16 h 30 ngày 15 tháng 3 thì công an huyện Chư Pưh nhận được tin của công an xã Gia Roòng.
Phát hiện chị Trịnh Thị Hồng sinh năm 1976, trú tại thôn Teng Nong, Gia Giòn, chết tại dãy tại thôn Gia Sâm, Gia Giòn, huyện Chư Pưh.
Sau khi tiếp nhận tin thì công an huyện trực tiếp chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra, cảnh sát hình sự.
Đồng chí khẩn trương xuống địa bàn, xuống ngay hiện trường, đồng thời là tổ chức các biện pháp bảo vệ hiện trường, xác minh thông tin ban đầu.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, Công an huyện Chư Pứ đã báo cáo vụ việc cho Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai.
Và đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Công an tỉnh để chỉ đạo, huy động các lực lượng chủ công của Phòng Cảnh sát Hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự khẩn trương xuống hiện trường phối hợp với công an huyện Chư Pứ, công an xã Ia Rong triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra vụ án.

Thì đối với vụ việc này rất là khó khăn. Thì giai đoạn đó là chưa có một cái thông tin gì hết. Thì trên cơ sở đấy thì lãnh đạo phòng PC02 thì báo cáo đồng chí thủ trưởng cơ quan điều tra để quyết định xác lập chuyên án đấu tranh truy xét.
Sau khi xác lập ban chuyên án, với những cán bộ dày dặn kinh nghiệm, các thành viên được chia ra làm 3 tổ công tác đi theo 3 hướng khác nhau.
Tổ thứ nhất phụ trách việc sàng lọc, lên danh sách, rà soát các đối tượng có biểu hiện nghi.
Vấn trong khu vực xã Ia Rong và các xã lân cận của huyện Chư Pứ.
Cũng gọi hỏi, đấu tranh gọi hỏi trên 30 đối tượng.
Thì có cái nơi cư trú cũng như có cái nhân thân, về nhân thân lai lịch, rồi có tiền án tiền sự.
Và các cái đối tượng mà sau khi gây án là không có mặt địa phương.
Tiến hành xác minh nóng các cái tổ công tác để truy nóng và xác minh nóng các đối tượng để trên cơ sở đó để có được cái nhận định đánh giá về cái đối tượng gây án.
Tổ thứ hai được tổ chức ghi lời khai của những nhân chứng, người biết việc, sau đó vận động thuyết phục các hộ dân gần hiện trường.
Cũng như người nhà của nạn nhân cung cấp thông tin về các mối quan hệ của nạn nhân.
Bao gồm cả quan hệ gia đình và xã hội, để khoanh vùng xác định các động cơ có thể là nguyên nhân dẫn đến vụ án.
Thực tế là chúng tôi thấy qua triển khai vụ án giết người thì thấy cái khó khăn là địa bàn mà nơi xảy ra hiện trường là dãy, vắng người.
Cái thứ hai là liên quan đến người trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vấn đề thứ ba nữa là thời điểm xảy ra vụ án vào ban đêm.
Cho nên cũng hết sức là khó khăn trong cái vấn đề là xác định đối tượng, tài liệu có liên quan.
Cái khó khăn nhất của chúng tôi khi mà tiếp nhận tin báo và đến hiện trường ấy, thì thấy rằng.
Cái hiện trường xảy ra là xác định sau khi khám nghiệm tử thi thì xác định là nó xảy ra từ đêm hôm trước.
Và đối tượng là manh động, liều lĩnh và có cái sự hiểu biết nhất định về mặt pháp luật.
Trong khi là giấu cả.
Ném cả xe rồi ném cả xác nạn nhân xuống cái giếng rồi đậy nắp lại.
Để nhằm tránh cái quá trình truy xét dấu vết của cơ quan điều tra gây khó khăn rất nhiều.
Trong khi đó thì hiện trường ở quá xa khu dân cư và rẫy thì hoang vắng như thế.
Mà nạn nhân thì là làm việc vào đi tưới cà vào ban đêm, nên cản trở quá trình điều tra rất nhiều.
Trong khi đó thì vùng quanh đó thì là lại người dân tộc thiểu số.
Cái việc hiểu biết của họ cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra thì cũng gặp nhiều khó khăn.
Tổ công tác thứ ba được giao trọng trách đặc biệt quan trọng là bảo vệ, khám nghiệm một cách tỉ mỉ.
để thu giữ các dấu vết, vật chứng liên quan.
Đặc biệt là phải tìm được hiện trường chính xảy ra vụ án và hung khí của đối tượng.
Theo đó, thi thể của nạn nhân trong tình trạng mặc áo, quần bị kéo xuống nửa đầu gối.
Và chiếc xe gắn máy bị mắc kẹt ở lưng chừng giếng nước trong dãy cà phê.
Giếng nước có đường kính khoảng 1,2 m.
Thời điểm người dân phát hiện vụ việc thì giếng còn nước.
Và bị đậy kín bằng nắp bê tông.
Kế bên đó là căn nhà tạm chứa đồ đạc, máy móc và phân bón.
Sau khi đưa được nạn nhân lên.
Các bác sĩ pháp y của phòng.
Thuật hình sự khẩn trương tiến hành giải phẫu, khám nghiệm tử thi.
Để tìm ra nguyên nhân tử vong và các dấu vết để lại trên thi thể của nạn nhân. Khi vào hiện trường thì chúng tôi phát hiện ra được một cái gậy, một khúc gỗ thì bị gãy, thì trên khúc gỗ thì chúng tôi nhận định là có dấu vết máu, thì là nghi là.
Tác động trực tiếp gây đến cái chết cho nạn nhân. Tại hiện trường thì chúng tôi còn thu thêm được một số cái vật chứng nữa.
Ví dụ như là các cái vật dụng của nạn nhân như kẹp tóc, quần áo.
Rồi là một số vật dụng khác.
Qua các cái dấu vết ở trên người nạn nhân Hồng á.
Thì chúng tôi nhận định rằng là chắc chắn có khả năng.
Đây là một vụ là liên quan đến hiếp dâm.
Do đó chúng tôi.
Thực hiện ngay cái việc là thu mẫu ở cái vùng kín của nạn nhân.
Ngay lúc đầu khi xảy ra thì từ cái kết quả khám nghiệm tử thi.
Là nạn nhân bị chấn thương sọ não.
Nghẽn đường hô hấp và có dấu hiệu xâm hại tình dục.
Chúng tôi đã đánh giá ngay là tài sản thì còn trên người.
Nên là không có dấu hiệu của hành vi cướp.
Mà chỉ có là giết và hiếp thôi.
Mở rộng khám nghiệm hiện trường.
Công an không phát hiện được số vết lạ.
Từ đây loại bỏ được hướng điều tra đối tượng.
Thực hiện hành vi giết người để cướp tài sản.
Lúc này, ban chuyên án tập trung xác định các mối quan hệ của nạn nhân.
Các điều tra viên, trinh sát đã triệu tập gọi hỏi.
Gần 100 đối tượng để kiểm danh, kiểm diện.
Xác minh việc sử dụng thời gian làm gì, ở đâu.
Vào thời điểm trước, trong và sau khi xảy ra vụ án.
Đồng thời làm việc với các trưởng thôn, những vị chức sắc tôn giáo.
người đồng bào dân tộc thiểu số có uy tín trong khu vực.
Để tuyên truyền vận động người dân cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra.
Thường cái vụ án mà giết người xảy ra cái hiện trường.
Ở khu vực mà có người địa phương cư trú ấy.
Thì công tác vận động cũng như công tác nắm bắt thông tin là cực kỳ khó khăn.
Theo cái tục lệ người ta là có người chết ở trong làng.
Và người ta sợ liên quan.
Nên là cơ quan điều tra có hỏi, có nắm bắt việc này việc kia.
Thì có thể là tình huống họ biết đấy.
Nhưng họ sợ, sợ liên quan đến người thân trong làng.
Rồi sợ vấn đề là các quan hệ khác.
Để nắm bắt thông tin, để vận động người ta khai báo cho mình.
Cung cấp các thông tin đối với vụ án M này riêng đặc thù.
Ở các địa bàn Tây Nguyên thì rất là khó khăn.
Quá trình khám nghiệm, ban chuyên án xác định.
Hiện trường chính xảy ra vụ án nằm cách giếng nước nơi phát hiện thi thể.
Nạn nhân và chiếc xe gắn máy khoảng 200 mét.
Khu vực này nạn nhân đã thực hiện công việc tưới cà phê.
Cái hiện trường nó là không còn nguyên vẹn như ban đầu được nữa.
Vậy nó cũng có sự xáo trộn của hiện trường.
Do đó là trong cái quá trình mà để xác định cụ thể các cái vị trí ban đầu rồi là.
Cái vị trí tiếp theo mà đối tượng mà thực hiện và cái đường rút lui của đối tượng.
Hầu như là có sự xáo trộn.
Do đó là chúng tôi cũng gặp một số cái khó khăn ở trong cái việc là xác định là.
Ngay từ ban đầu xác định là cũng hơi khó khăn hơn so với những cái hiện trường khác.
Các điều tra viên cũng tiến hành thu thập dữ liệu của hệ thống.
Camera an ninh của địa bàn huyện Chư Pứ.
Đặc biệt là của xã Ia Rong để thu hẹp nhóm đối tượng.
Thành viên ban chuyên án đặt ra nhiệm vụ phải tìm ra bằng được kẻ thù ác để chấn an dư luận.
Nên tất cả đều đồng lòng ngày đêm lần tìm dấu vết.
dù là nhỏ nhất để sâu chuỗi.
Lắp ráp từng mảnh ghép để dựng lên lai lịch, thân nhân đối tượng gây án.
Đến ngày thứ năm, các trinh sát được cử đi nắm thông tin tình hình các đối tượng khả nghi ở những địa phương lân cận.
Và thường xuyên trao đổi thông tin nhanh với công an các tỉnh Con Tum, Đắk Lắk, Đồng Nai, Bình Dương để cùng hỗ trợ khi cần thiết.
Qua làm việc với những người biết việc và cư dân địa phương, công an xác định nạn nhân là người có lối sống ôn hòa với xóm làng, không có nhiều hiềm khích, mâu thuẫn cá nhân.
Vào tối 14 tháng 3 năm 2022, nạn nhân không có biểu hiện gì lạ, đi tưới cà phê như bình thường. Nhưng vào sáng hôm sau thì không trở về nhà như thường lệ nên người thân đã đi tìm.
Vào.
Chiều cùng ngày, mọi người tá hỏa khi phát hiện nạn nhân dưới giếng nước, trong khi máy bơm nước vẫn hoạt động.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, tử thi và những tài liệu đối chiếu thu thập được, ban chuyên án nhận định khả năng đối tượng gây án thông thạo địa bàn, sau khi hiếp dâm nạn nhân để thỏa mãn thì giết.

tại hiện trường có quá nhiều rộng lớn quá nhiều dấu vết qua hàng rào đấy thì chúng tôi nhận định đối tượng có thể chỉ là người ở trong vùng thôi
Qua hàng rào đấy thì chúng tôi nhận định là đối tượng có thể là chỉ là người ở trong vùng thôi.
Nhưng mà người trong vùng là đối tượng nào thì cũng rất là khó khăn, bởi vì là cái thời điểm này là cái thời điểm thu hoạch cà phê ở bên Đắk Nông này.

Từ những hướng nhận định này, ban chuyên án đã phân công các tổ công tác theo dõi di biến động của các thanh thiếu niên trong thôn Ia Sâm, nơi phát hiện vụ án và những người thường qua lại trong thời gian xảy ra vụ việc.
Quá trình phân loại cũng như gọi hỏi thì có triển khai là thu mẫu tóc của khoảng trên 30 đối tượng.
Thì sau khi thu mủ tóc các đối tượng này thì có dấu hiệu nghi vấn thì có cái sự phối kết hợp rất là kịp thời với phòng PC09 cũng như là.
Cục C09 phân hiệu tại Đà Nẵng đấy.
Thì có cái phối hợp hỗ trợ trong vấn đề là giám định, kịp thời giám định các cái mẫu vật đã thu.
Từ dấu vết máu, từ dấu vết trên các công cụ phương tiện gây án.
Cũng như là quan trọng nhất là cái dấu vết, giám định cái dấu vết mà thu được trong cái âm đạo của nạn nhân.
Ngày 25 tháng 3 năm 2022, 10 ngày sau khi xảy ra vụ án, Phân viện Khoa học Hình sự tại Đà Nẵng đã kết luận.
Mẫu vật mà phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Gia Lai thu được trong âm đạo của nạn nhân là tinh trùng.
Đây là mấu chốt đặc biệt quan trọng của vụ án.
Kết quả trên là cơ sở để truy nguyên đối chiếu với ADN các mẫu tóc mà trước đó thành viên ban chuyên án đã âm thầm thu thập.
Trong quá trình làm việc.

Thông qua việc nắm bắt diễn biến tâm lý và lời khai của những người liên quan.
Thì tương đối trùng khớp với biểu hiện của Ra Lan Giang, sinh năm 2001, trú cùng thôn với nạn nhân.
Để tránh đối tượng bỏ trốn, ban chuyên án đã vạch ra kế hoạch khống chế Ra Lan Giang một cách tỉ mỉ.

có thể phát sinh từ những cuộc nhậu nhạc của thiên nhiên

Cái động tác tác động tâm lý và dùng các biện pháp nghiệp vụ để tiến hành đánh đập, và đối tượng đã có những.
qua giả sát thì đối với địa bàn có trường hợp như vấn
Thì tất cả cái diện thanh niên nhất là có mặt trên địa bàn.
và chúng tôi phối hợp cung cấp các thông tin quan hệ thân nhân

để khẩn trương tìm đối tượng
Theo đó, nghi can số 1 có dữ liệu bất minh nhất sau khi vụ án xảy ra.
Là Siêu Qua, sinh năm 1996, trú tại thôn Tùng Đao, xã Ia Drang.
Huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai.
Đến sáng ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Tổ công tác phát hiện Siêu Qua đang lẩn trốn trên địa bàn thị trấn Dương Hòa.
Lúc này, y có tâm lý hoảng loạn, cực kỳ manh động.
Nơi lẩn trốn là khu vực rộng, dễ thoát thân, gây khó khăn cho công tác truy bắt.
Nhưng bằng quyết tâm đưa hung thủ chịu tội trước pháp luật.
Tổ công tác đã xây dựng kế hoạch và bắt giữ thành công đối tượng Siêu Qua.
Không để xảy ra thiệt hại cho lực lượng chức năng và quần chúng nhân dân.
Đối với đối tượng Siêu Qua này thì là cũng thanh niên trong làng.
Cũng là thường xuyên uống rượu.
Các cái đối tượng này thì nhưng mà thanh niên với cái hành vi.
Nó manh động, nó côn đồ.
Không suy nghĩ đến cái tình làng nghĩa xóm.
Vì là nhà của nạn nhân cũng như đối tượng nó gần nhau.
Tuy nhiên là đối tượng đã có sử dụng rượu bia.
Không kiềm chế và mất nhân tính con người.
Dẫn đến cái việc mà ra tay rất là dã man.
Khó khăn thì như thế, nhưng mà qua cái mấu chốt.
Qua nắm được cái diễn biến tâm lý của đối tượng.
Cũng như là phối hợp với chính quyền địa phương.
Rồi là trên cơ sở chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Và các lực lượng trinh sát của công an tỉnh.
Thì chúng tôi đã nhanh chóng xác định được đối tượng.
Và cái việc mà chúng tôi nắm được tình hình về cái mối quan hệ của nạn nhân này.
Rồi là được sự ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Cũng đó cũng là cái mấu chốt để chúng tôi làm ra.
Ngay sau đó, dưới sự chứng kiến của đại diện Viện Kiểm soát.
Ban chuyên án cũng đã tổ chức thực hiện điều tra.
Để đánh giá lại chứng cứ một lần nữa.
Theo đó, những bằng chứng, vật chứng, lời khai của những người biết việc.
Phù hợp với kết quả đấu tranh đối với nghi phạm đủ cơ sở để xác định.
Siêu Qua chính là hung thủ đã ra tay sát hại anh Kaso Kiok.
Thành công của chuyên án đã thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Của tập thể cán bộ chiến sĩ công an huyện Chư Pưh.
Phòng cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự.
Và các cơ quan chuyên môn.
Đặc biệt là vai trò nắm bắt địa bàn.
Khi từ lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm hết chức danh tại công an xã Ia Drang.
Lực lượng công an xã chính quy cũng đóng góp một cái phần quan trọng.
Trong cái việc điều tra xác minh nắm thông tin ban đầu.
Vì khi xảy ra vụ việc thì ngoài đến hiện trường.
Có lực lượng công an xã kịp thời để rà soát nắm thông tin sơ bộ.
Về cái nhân thân lai lịch cũng như hoạt động của đối tượng.
Giúp cho cơ quan điều tra là nắm rõ được.
Quá trình diễn biến hoạt động đối tượng.
Để phục vụ công tác xác minh nó kịp thời, nhanh chóng hơn.
Khi đảm nhiệm chức vụ là phó trưởng công an xã.
Thì luôn luôn chú ý đến cái vấn đề là gần dân.
Thứ nhất là gần dân là để nắm tình hình của nhân dân.
Thứ hai là nắm được các tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Thứ ba là nắm được những cái mâu thuẫn xuất phát từ nội bộ nhân dân.
Để mình có cái biện pháp để mình khắc phục.
Không để cái hậu quả xảy ra.
Khi tôi đi xuống địa bàn.
Thì thứ nhất là phối hợp với hệ thống chính trị.
Các khu làng.
Thứ hai là tiếp xúc trực tiếp với nhân dân.
Mình trò chuyện với nhân dân.
Thứ hai là tuyên truyền phổ biến pháp luật để bà con nhân dân hiểu.
Qua quá trình bán thì chúng tôi qua quá trình đó là chúng tôi cũng làm thêm một cái thôi.
Trên địa bàn là trấn an dư luận.
Cái dư luận rất quan trọng đối với người địa phương.
Cùng phối hợp với hệ thống chính trị báo cáo.
Chỉ đạo phòng chống tội phạm của xã.
Chỉ đạo cho ban ngành đoàn thể.
Phối hợp với hệ thống chính trị.
Làm việc với hai bên gia đình.
Tránh tình trạng đau thương.
Có thể gia đình nạn nhân.
Lại gây ra những cái vấn đề hành vi vi phạm pháp luật khác.
Khẩn trương báo cáo cho lãnh đạo xã rồi.
Động viên rồi tuyên truyền rồi giáo dục cho người ta hiểu.
Tránh cái tình trạng phát sinh sau cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Theo đó, khoảng 20 h ngày 30 tháng 5 năm 2022.
Sau khi uống rượu với nhóm bạn.
Siêu Quang đi bộ đến nhà người quen chơi.
Trên đường đi Siêu qua gặp anh Kaso Kiok.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Anh Kiok xin thuốc lá.
Nhưng Diêu Qua không cho.
Bực tức và sẵn hơi men trong người.
Anh Kiok đã dùng tay đánh vào ngực Siêu Qua.
Lúc này, Siêu Qua đã xô ngã Kiosk xuống đường.
Khiến anh chết bất tỉnh.
Chưa dừng lại.
Siêu Qua còn chạy về nhà lấy một cây kéo.
Rồi quay lại hiện trường đâm liên tiếp vào cổ, bụng và lưng.
Khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án.
Đối tượng đã kéo nạn nhân vào lề đường.
Đẩy xuống mương nước.
Rồi bỏ vào nhà như chưa có chuyện gì xảy ra.
Khi biết tin công an vào cuộc điều tra.
Siêu Qua muốn bỏ trốn.
Nhưng đã bị bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 3.
Cũng tại địa bàn huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai.
Ra Lanjang uống rượu với nhiều người trong làng.
Cuộc nhậu kéo dài đến khoảng 20 giờ.
Sau khi say xỉn.
Giang vào nhà và phát sinh mâu thuẫn với gia đình.
Nên bỏ ra chợ dãy ngủ.
Khoảng 21 giờ cùng ngày.
Khi đi qua vườn cà phê.
Thấy một chị phụ nữ.
Đang dọi đèn tưới nước.
Thì dục vọng của Giang nổi lên sau cơn say.
Để tránh bị phát hiện.
Đối tượng đã dùng gậy gỗ đánh nạn nhân.
Bóp cổ cho đến khi bất tỉnh.
Rồi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Gây án xong, sợ bị người khác phát hiện.
Giang đã kéo lê thi thể nạn nhân.
và xe gắn máy rồi ném xuống giếng nước.
Đậy nắp bê tông lại.
Nhằm phi tang dấu vết.
2 tuần sau đó, Giang bị công an bắt giữ.
Nguyên nhân dẫn đến hai vụ án trên.
Xuất phát từ nhận thức pháp luật.
Của các đối tượng còn trẻ tuổi.
Thích thể hiện bản thân.
Thiếu sự giáo dục từ phía gia đình.
Và một nguyên nhân không thể thiếu.
Là do uống rượu.
Đây thực sự là vấn nạn nhức nhối của xã hội hiện nay.
Đặc biệt là ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Sau hai cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Trên địa bàn, nó nguyên nhân cũng là rượu bia.
Dẫn tới rượu bia.
Thì là lãnh đạo công an huyện.
Hang cho bướng.
Cũng đã có sự chỉ đạo công an xã.
Cũng như làm việc với chính quyền địa phương.
Để tổ chức.
Cho bà con mình.
Nhất là lực lượng các cái đối tượng mà.
Thường xuyên uống rượu bia.
Chấp hành giờ giấc.
Và có thể là.
Công an xã sẽ cử lực lượng.
Tuần tra kiểm soát.
Ngoài cái việc mà.
Rượu bia gây.
Là nguyên nhân gây ra án mạng.
Thì còn gây ra tai nạn giao thông.
Ngoài ra các vụ án liên quan đến rượu bia.
Cũng cần được xét xử lưu động.
Công khai để tăng tính răn đe.
Song song việc tuyên truyền.
Xử lý nghi phạm thì các địa phương.
Cũng cần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Để các thanh niên tránh xa rượu bia.
Kéo giảm các hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ra những án mạng thương tâm.